Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết vừa khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự đối tượng Siêu Qua.
trú tại xã Yadreng, huyện Chư Pả để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 5, trên đường đi chơi, Siêu Qua có gặp anh Cờ So Kióc, chú cùng thôn.
Kiok hỏi xin thuốc lá nhưng Qua không cho nên Kiok đã đánh Siêu Qua.
Bực tức, đối tượng về nhà lấy kéo, quay lại đâm nhiều nhát khiến Kiok tử vong rồi kéo xác nạn nhân đẩy xuống mương nước.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai phối hợp với Công an huyện Chư Pả và Công an xã Yadriang.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ và bắt giữ được đối tượng giết người sau 20 giờ gây án.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự một đối tượng trú tại huyện Quế Phong.
Để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Đối tượng này bị bắt quả tang khi đang vận chuyển thuê ma túy cho một số đối tượng người Lào.
Từ khu vực biên giới thuộc xã Tri Lễ, huyện Quế Phong, giáp danh với Lào vào nội địa.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng không tổ chức trao đổi ma túy trực tiếp.
Mà đến địa điểm giao hẹn trước, chỉ để lại hàng và sẽ có đối tượng khác đến lấy.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Vương Văn Khải.
Trú tại phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để điều tra.
Theo kết quả điều tra.
Từ tháng 5 năm 2020, Khải sử dụng tài khoản đăng ký trên website.
https://www.maumen.vn để cho người khác vay tiền dưới dạng tín chấp.
Lãi suất giao động từ 2 cho đến 20 đồng một triệu một ngày.
Tương ứng với 73% một năm đến 730% một năm.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, đối tượng đã thực hiện hơn 200 hợp đồng cho vay.
Với tổng số tiền hơn 5 tỷ đồng đều dưới hình thức vay lãi ngày.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Nam Tào.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi làm giả chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Trước đó, lực lượng trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa và công an phường Hố Nai.
Phát hiện đối tượng Tào đang làm giả các giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe gắn máy.
Tại nhà ở khu phố 5, phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an đã thu giữ một bộ máy vi tính.
Một máy in kim, một máy in màu, một máy ép plastic và 46 giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Xe gắn máy của nhiều tỉnh thành trong cả nước và nhiều dụng cụ cho việc làm giả giấy tờ.
Hơn 3,3 tấn mỡ động vật và 642 kg tóp mỡ không rõ nguồn gốc đang trên đường chuẩn bị đi tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng công an Phú Yên phát hiện bắt giữ.
Tại nhà riêng của ông Trần Kim Đảm, trú tại phường Hòa Hiệp Trung.
Lực lượng công an phát hiện ông Đảm đang tập kết 34 can.
Nhựa và 39 bao ni lông chứa hơn 3,3 tấn mỡ động vật thành phẩm ở dạng chất lỏng.
Và 642 kg tóp mỡ đang được vận chuyển lên xe tải để mang đi tiêu thụ.
Ông Đảm khai nhận mua lại mỡ, nội tạng heo, bò từ các lò mổ và một số người dân trên địa bàn tỉnh.
Không xác định được lai lịch, không có hóa đơn chứng tử.
Mang về nhà để sản xuất, chế biến mỡ thành phẩm rồi bán kiếm lời.
Còn tại Đồng Tháp, Công an huyện Tam Nông cho biết vừa bắt quả tang đối tượng.
Phan Anh Thư, trú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đang có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 2 gói thuốc lá điếu hiệu Hero và Z.
Tổng trị giá khoảng 40 triệu đồng và một xe mô tô dùng làm phương tiện vận chuyển.
Qua làm việc, đối tượng Thư đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 h.
Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Sean Perry Stein.
Tân đại sứ đặc mệnh toàn quyền Canada tại Việt Nam.
Tới chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài Son Paris Stein đảm nhiệm cương vị công tác mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Kể từ khi xác lập quan hệ đối tác toàn diện vào tháng 11 năm 2000.
Quan hệ Việt Nam Canada tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, thực chất.
Đạt được một số kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Thời gian qua, với vai trò cầu nối tích cực, có hiệu quả của Đại sứ quán Canada tại Việt Nam.
Quan hệ hợp tác an ninh thực thi pháp luật giữa Bộ Công an và các cơ quan đối tác Canada.
Đi vào chiều sâu và đạt được nhiều kết quả tích cực về chia sẻ thông điệp cấp cao.
Thông tin chiến lược, hợp tác phòng chống tội phạm và đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Canada nói chung.
Và quan hệ hợp tác chuyên ngành an ninh, thực thi pháp luật nói riêng.
Tương xứng với quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Thời gian tới, ngài đại sứ quan tâm thúc đẩy quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ An ninh Công cộng Canada cùng các cơ quan hữu quan, đàm phán ký kết và thực hiện các hiệp định.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý trong công tác phòng chống tội phạm của lực lượng công an, cảnh sát hai nước.
Tăng cường các hoạt động hợp tác đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng trong nhiệm kỳ công tác của mình, ngài tân đại sứ sẽ tiếp tục góp phần.
Củng cố hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước cũng như mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật Canada.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Son Paris Stein khẳng định sự phát triển tốt đẹp.
Của quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Canada trong thời gian qua.
Chúc mối quan hệ hợp tác giữa hai nước sẽ ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Đồng thời tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan hữu quan của Canada sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh, Ban tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Và Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an tổ chức phiên họp tổng kết nhằm đánh giá kết quả công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Tiểu ban An ninh.
Thuộc Ban tổ chức đại hội, trưởng tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an chủ trì phiên họp.
Báo cáo tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 nêu rõ, Bộ Công an đã ban hành sớm kế hoạch số 361.
Ngày 21 tháng 8 năm.
2020 về bảo đảm an ninh, an toàn đại hội, thành lập tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31.
Tổ chức 3 phiên họp trước khi diễn ra đại hội, ban hành phương án bảo đảm an ninh trật tự lễ khai mạc.
Bế mạc và các trận chung kết bóng đá nam, tổ chức kiểm tra, khảo sát công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các địa phương trọng điểm, công an các đơn vị địa phương đã ban hành và triển khai trên 150 kế hoạch.
Phương án bảo đảm an ninh, an toàn đại hội.
Phát biểu tại phiên họp tổng kết, thay mặt Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương những thành tích, kết quả mà các đồng chí đã đạt được.
Đồng thời trân trọng cảm ơn Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Quốc phòng, Bộ Giao thông Vận tải.
Ubnd tp Hà Nội và các địa phương nơi diễn ra các hoạt động của đại hội cùng toàn thể lực lượng công an nhân dân.
Quân đội nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, phối hợp chặt chẽ, vượt qua nhiều khó khăn, thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân đã tin cậy giao phó.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn SEA Games 31, đóng góp quan trọng vào thành công chung của đại hội.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các bộ, ngành địa phương tiếp tục quan tâm, ủng hộ.
Tạo điều kiện phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự nói chung.
Bảo đảm an ninh trật tự các sự kiện chính trị, văn hóa quan trọng của đất nước nói riêng.
Quan tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác bảo đảm an ninh, an toàn SEA Games 31.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, hội nghị đánh giá kết quả công tác Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, khu vực miền Bắc đã được diễn ra.
Đây là hội nghị đầu tiên sau rất nhiều năm Ban chỉ đạo nhân quyền địa phương được thành lập và kiện toàn.
Đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Nhân quyền Chính phủ chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã nghe báo cáo kết quả hoạt động Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh.
Thành phố miền Bắc và 6 tham luận của Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh.
Các tham luận nêu bật thực tiễn, bảo đảm quyền con người, thực hiện chính sách đối với nhóm người yếu thế.
nhất là trong đại dịch COVID-19, giải quyết vấn đề tôn giáo dân tộc.
Chỉ ra những hạn chế, khó khăn, thách thức, bài học kinh nghiệm và đề xuất giải pháp thời gian tới.
Kết luận hội nghị, đồng chí Lê Quốc Hùng ghi nhận kết quả công tác nhân quyền của các địa phương trên 6 mặt.
Từ việc hoàn thiện chính sách pháp luật, giáo dục nâng cao nhận thức.
Triển khai bảo đảm an sinh xã hội, đấu tranh hiệu quả với hoạt động lợi dụng vấn đề nhân quyền.
Dân chủ, chống phá Đảng, nhà nước, công tác phối hợp giữa các ban ngành chặt chẽ, bài bản hơn.
Giải quyết tốt vấn đề tôn giáo dân tộc, công tác thông tin tuyên truyền về nhân quyền.
Có những bước chuyển tích cực, công khai, minh bạch hơn.
Tuy nhiên, công tác của Ban chỉ đạo nhân quyền địa phương vẫn còn một số hạn chế.
Do vậy, thời gian tới, cần kiện toàn ban chỉ đạo nhân quyền từ trung ương đến địa phương.
Nhất là cơ quan thường trực ban chỉ đạo, bảo đảm tính nhanh, nhạy, chính xác, tin cậy, hiệu quả, là lực lượng đi trước.
Thống nhất quan điểm bảo đảm nhân quyền gắn với phát triển mạnh mẽ, bền vững kinh tế văn hóa xã hội.
Nhân quyền phải gắn với giải quyết quyền lợi của người dân.
Bảo đảm quyền con người phải gắn kết hệ thống chính trị.
Trong đó, sử dụng lực lượng công an xã để giải quyết từ sớm các vấn đề liên quan đến lợi ích của người dân.
Nắm vững quy định về xử lý các vụ việc dư luận đặc biệt quan tâm để thực hiện đúng quy trình.
Đảm bảo giải ngân vốn đầu tư phải gắn với kiểm soát chất lượng công trình.
Đó là yêu cầu mà Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đặt ra đối với đại diện Công an 22 tỉnh thành.
Và các trưởng Công an Nhân dân phía Nam tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022.
Tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay.
6 tháng đầu năm 2022, các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch vốn được giao của năm 2022.
Đạt tỷ lệ giải ngân cao như Cà Mau 79,17%, Long An 66,19%, Đại học Cảnh sát Nhân dân 46,67%, Đại học An ninh Nhân dân 42,86%.
Tuy nhiên, cùng thực hiện một cơ chế chính sách, có đơn vị giải ngân tốt nhưng có đơn vị giải ngân thấp, thậm chí chưa giải ngân.
Một số dự án đã có khối lượng hoàn thành nhưng chậm làm thủ tục nghiệm thu, thanh toán.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá dù có nhiều cố gắng nhưng hiện nay vẫn còn nhiều địa phương chưa bảo đảm tiến độ giải ngân.
Trong đó, bên cạnh việc ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, còn do một số đơn vị địa phương chưa quyết liệt trong chỉ đạo điều hành triển khai kế hoạch vốn.
Thiếu chủ động trong công tác chuẩn bị đầu tư, gây kéo dài thời gian thẩm định, trình duyệt và triển khai thủ tục tiếp theo.
phát biểu chỉ đạo tại hội nghị thứ trưởng lê văn tuyến đánh giá dù có nhiều cố gắng nhưng hiện nay vẫn còn nhiều địa phương chưa quyết liệt trong chỉ đạo điều hành triển khai kế hoạch vốn